Người dân của hai xã Tóc Tiên và Châu Pha, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã phản ánh đến truyền hình nhân dân tình trạng lén lút xả thải gây ô nhiễm ra suối Giao Kèo, đoạn chảy qua khu vực xử lý chất thải tập trung Tóc Tiên, thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến môi trường và sức khỏe của người dân.
Theo ghi nhận của phóng viên, nước thải chưa qua xử lý từ khu xử lý chất thải tập trung Tóc Tiên rộng 100 hecta đã được xả lén lút vào nguồn nước của suối Giao Kèo, làm màu nước suối Giao Kèo chuyển sang màu đen kịt, bốc lên mùi hôi thối nồng nặc, ảnh hưởng rất lớn đến đời sống của người dân trong khu vực và về lâu về dài, nước xả thải sẽ ngấm xuống lòng đất, ảnh hưởng trực tiếp đến nguồn nước ngầm tại khu vực này.
Cái mùi nước hôi thối này là trực tiếp.
Nhà tôi là gánh đủ hết, bởi vì á nó bốc lên hôi thối làm viêm họng rồi, viêm cổ, viêm phế quản, nói chung là năm nào cũng xả mà năm nào nhà tôi cũng bị ảnh hưởng về cái vụ này.
Tôi cũng chỉ mong là các cấp chính quyền hãy giải quyết làm sao cho triệt để về cái vụ này.
Cái nước thải này đã rất nhiều năm, năm nào cũng bị hết cả.
Kiến nghị rất nhiều và rất nhiều trong cái việc môi trường và nước thải này.
Nhất là suối Giao Kèo này thực tế nó chảy nhiều, nay là nước nên là không mưa đấy. Trước kia mưa mới xả nhưng nay không mưa là nước cũng xả.
Nước vào đây là rất chi bậc ô nhiễm mà mùi hôi thối nhân dân chịu không được.
Thì đề nghị các đồng chí công an môi trường khẩn trương đấy để giải quyết ngay cái khắc phục hậu quả này cho nhân dân. Có nhà.
Trước tình trạng trên, Sở Nông nghiệp và Môi trường, Công an tỉnh, Ủy ban Nhân dân hai xã Châu Pha và Tóc Tiên đã tiến hành lập đoàn kiểm tra xác minh.
Tại thời điểm kiểm tra khu vực suối Giao Kèo, đoạn qua xã Châu Pha, nước có màu đen, mùi hôi thối bắt nguồn từ khu xử lý chất thải tập trung Tóc Tiên.
Nhận định ban đầu là có đơn vị trong khu xử lý chất thải tập trung lén lút xả nước thải chưa qua xử lý, tuy nhiên hiện chưa có cơ sở khẳng định là đơn vị nào thực hiện hành vi vi phạm.
Thị xã Phú Mỹ đã đề nghị Ủy ban Nhân dân tỉnh chỉ đạo các cơ quan chức năng vào cuộc điều tra.